Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Desiree.
Đang thăm chính thức Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam và Thụy Điển có quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt tốt đẹp.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Thủ tướng Olof Palme đặt nền móng, được nhân dân hai nước dày công vun đắp trong nửa thế kỷ qua.
Thụy Điển là nước phương Tây đầu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Đặc biệt, Thụy Điển đã giúp Việt Nam khai thông quan hệ với các tổ chức tài chính tiền tệ quốc tế trước đây IMF, WB.
Cũng như luôn ủng hộ Việt Nam trong quá trình hội nhập quốc tế hiện nay.
Công chúa kế vị Thụy Điển Victoria cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về sự tiếp đón trọng thị.
Công chúa cho biết đây là chuyến thăm đầu tiên đến Việt Nam.
Công chúa Thụy Điển vui mừng nhận thấy quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp.
Cũng như ấn tượng về sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam hiện nay.
Cho biết chuyến thăm lần này của đoàn có 50 doanh nghiệp.
Bên cạnh những doanh nghiệp truyền thống còn có doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Với mong muốn thúc đẩy quan hệ hai nước, chuyến thăm không chỉ trao đổi phát triển kinh doanh.
Mà còn bàn về chương trình phát triển bền vững mà hai nước cùng quan tâm.